Kịp thời, hiệu quả để đẩy lùi, giảm thiểu tai nạn giao thông, bảo đảm tốt nhất an toàn tính mạng, sức khỏe và tài sản cho nhân dân. Có giải pháp kiểm soát chặt chẽ, không để xảy ra tai nạn giao thông đặc biệt.
Trọng trên địa bàn. Các bộ ngành.
anh em cho dùng chưa đi bao giờ
Tình hình bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong 7 ngày nghỉ.
Tết Nguyên đán Giáp Thìn về Ủy ban An toàn giao thông.

trước tình hình trật tự an toàn giao thông vẫn diễn biến phức tạp nhất là vào thời điểm cuối năm
phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh quảng ninh đã huy động tối đa lực lượng phương tiện
đổi mới phương thức hoạt động tuần tra kiểm soát thường xuyên thay đổi vị trí

Xử lý kịp thời các hành vi vi phạm an toàn giao thông, đặc biệt là các hành vi về người điều khiển phương tiện sử dụng chất ma túy, vi phạm về nồng độ cồn dịp cuối năm, Phòng Cảnh sát giao thông Công an.
ngoài công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông đổi cảnh sát giao thông hai
cũng tăng cường các tuần tra kiểm soát chủ động phát hiện bắt giữ các nhóm đối tiện tội phạm vào dịp cuối năm

Tết Nguyên đán, lưu lượng phương tiện sẽ gia tăng, việc kiểm tra xử lý nghiêm.
Các phương tiện vi phạm trật tự an toàn giao thông, phát hiện các loại tội phạm của lực lượng cảnh sát giao thông.
Sẽ góp phần ngăn chặn những nguy cơ xảy ra tai nạn, đảm bảo an toàn giao thông, an ninh trật tự trên địa bàn, đem lại bình yên cho người dân đón Tết.